Rất vui được đồng hành cùng quý vị trong khung giờ quen thuộc 6 giờ sáng hàng ngày với chương trình An ninh ngày mới.
Hôm nay thứ năm ngày 14 tháng 10 và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết đáng chú ý.
Vâng thưa quý vị, những cơn mưa ngày hôm nay ở Hà Nội thì cũng như một loạt các tỉnh thành phía Bắc và miền Trung.
Đều là do hoàn lưu cơn bão số 8 gây ra.
Đêm qua thì bão đã đi vào khu vực Vịnh Bắc Bộ nên là mưa sẽ còn to hơn.
Lượng mưa từ nay cho đến ngày 15 tháng 10 tại Thanh Hóa trở vào Quảng Bình có thể đạt từ 200 tới 300 mm.
Có nơi trên 350 mm.
Quảng Trị, Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội sẽ nằm ở mức từ 100 tới 150 mm, có nơi sẽ là trên 200 mm.
Vâng, cảnh báo ngập lụt ở vùng trũng, sạt lở tại vùng núi.
Để đảm bảo an toàn điện khi mưa lớn, quý vị nên ngắt nguồn điện nếu trong nhà sắp bị ngập.
Hoặc bị gió tạt mưa làm ướt sàn nhà.
Các biển hiệu, biển quảng cáo ngoài trời cũng cần được ngắt nguồn điện.
Khi có mưa to hay là gió lớn.
Thêm một lưu ý với khu vực ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Trong ngày hôm nay, gió có thể mạnh lên từ cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Với thủ đô Hà Nội thì thời tiết hôm nay trời sẽ chuyển lạnh khi vừa có mưa.
Vừa có không khí lạnh về, nhiệt độ thấp nhất giảm xuống chỉ còn 21 độ C.
Vâng, và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước thì sẽ được chúng tôi cập nhật.
Ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là thông tin mới nhất về tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 8.